Đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án do có kháng cáo của hai bị cáo Vũ Văn Tiến và Trần Đình Thoại.
Cùng đại diện gia đình người bị hại.
Sau một ngày xét xử, chiều qua, hội đồng xét xử đã tuyên bác toàn bộ kháng cáo, tuyên y án sơ thẩm.
Đối với hai bị cáo Vũ Văn Tiến và Trần Đình Thoại.
Theo đó, Nguyễn Hải Dương và Vũ Văn Tiến cùng bị tuyên án tử hình về hai tội giết người và cướp tài sản.
Trần Đình Toại 13 năm tù về tội giết người, 3 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hình phạt là 16 năm tù.
Theo cáo trạng, Nguyễn Hải Dương vì bị gia đình ông Lê Văn Mỹ ngăn cấm tình cảm với Lê Thị Ánh Linh.
Con gái của ông Mỹ nên đã nảy sinh ý định giết cả nhà ông này để trả thù.
Dương rủ Thoại tham gia nhưng Thoại đã từ chối tham gia vào phút cuối.
Vì vậy, Dương đã lôi kéo Vũ Văn Tiến giúp đỡ mình và nói dối với Tiến là đến đòi nợ vợ chồng ông Mỹ.
Và hứa sẽ trả tiền cho Tiến.
Đến rạng sáng ngày 7 tháng 7 năm 2015, Dương và Tiến đột nhập vào biệt thự lần lượt sát hại 6 người trong gia đình ông Mỹ.
Cướp tài sản trị giá khoảng 50 triệu đồng.
Riêng bé Na, 18 tháng tuổi, con út của ông Mỹ, lúc đó đang khóc, được Dương dỗ ngủ trước khi bỏ trốn.
Sau phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử nhận thấy tính chất vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Hậu quả tước đoạt mạng sống 6 người, trong đó có 2 trẻ em, là hành vi man rợ.
Do đó, án sơ thẩm xử phạt nghiêm khắc từng bị cáo là đúng người đúng tội.
Hội đồng xét xử tuyên y bản án sơ thẩm.
Với thành tích xuất sắc trong điều tra làm rõ hai vụ án hình sự đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Các đơn vị trực tiếp phá án đã được Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Hiệp Hòa thưởng nóng.
Các đơn vị được thưởng nóng gồm Công an huyện Hiệp Hòa, Phòng Cảnh sát hình sự, Phòng Kỹ thuật nghiệp vụ Công an tỉnh.
Với số tiền là 10 triệu đồng một đơn vị.
Trước đó trong tháng 7, bằng việc sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ và sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Hiệp Hòa.
Lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra khám phá thành công vụ án hiếp dâm, cướp tài sản xảy ra vào ngày 13 tháng 7.
Và vận động một đối tượng dùng súng tự chế bắn làm một người bị thương nặng ra đầu thú.
Một nhóm đối tượng chuyên trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Phú Lương, thành phố Thái Nguyên và thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa bị công an huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên triệt phá bắt giữ nhiều đối tượng liên quan.
Ngày 6 tháng 7, tổ công tác của công an huyện Phú Lương tiếp phối hợp với công an thị trấn Đu làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
Tại tiểu khu Cầu Trắng đã phát hiện bắt quả tang Dương Đức Quý trú tại thành phố Thái Nguyên và Lê Hồng Sơn trú tại thành phố Sông Công.
Đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ ba gói nhỏ heroin, một vam phá khóa.
Đấu tranh khai thác, Sơn và Quý khai nhận đã cùng với hai đối tượng Lê Văn Hồng và Nguyễn Kim Thắng cùng trú tại thành phố Thái Nguyên.
Thực hiện hàng chục vụ trộm cắp xe máy với thủ đoạn đi thành đôi, lang thang trên các tuyến quốc lộ, tìm sơ hở của người dân để xe ở ngoài cửa.
Rồi dùng vam phá khóa lấy trộm xe. Các đối tượng trong nhóm trộm cắp tài sản trên đều không có nghề nghiệp ổn định, nghiện ma túy.
Có tiền án về tội trộm cắp tài sản, cưỡng đoạt tài sản và cướp tài sản.
Việc triệt phá thành công ổ nhóm trộm cắp tài sản này đã góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại một số địa phương trong thời gian qua diễn biến phức tạp. Và đây là thực trạng mà người dân cần hết sức cảnh giác vì thủ đoạn của loại tội phạm này.
Ngày càng manh động và táo tợn, đối tượng sẵn sàng sử dụng hung khí để tấn công nạn nhân nhằm để cướp tài sản.
Và trong thời gian gần đây tại tỉnh Khánh Hòa là một điển hình, các đối tượng đi xe máy lao và trực diện vào ô tô con buộc lái xe phải dừng lại.
Sau đó dùng hung khí tấn công, ép những người trên xe phải đưa tiền và tài sản. Đó là thủ đoạn gây án manh động liều lĩnh của nhóm tội phạm cướp giật.
Vừa bị công an thành phố Cam Ranh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá sau gần 2 tháng xác lập chuyên án.
Đại lộ Nguyễn Tất Thành nối thành phố du lịch Nha Trang với cảng hàng không quốc tế Cam Ranh.
Vào lúc từ 1 đến 2 giờ sáng ngày 29 tháng 5, trên đại lộ này thuộc địa phận thành phố Cam Ranh liên tiếp xảy ra những vụ cướp tài sản manh động.
Nạn nhân là tài xế và khách đi trên các xe taxi, xe ô tô từ 4 đến 7 chỗ.
Theo trình bày của các nạn nhân thì bọn cướp có hai đối tượng đi xe máy tốc độ cao, chạy ngược chiều, lao thẳng vào đầu ô tô, buộc lái xe phải dừng lại.
Sau đó dùng đá đập vỡ kính ô tô, dùng dao tấn công, khống chế, buộc nạn nhân phải đưa tài sản.
Lãnh đạo công an thành phố Cam Ranh đã khẩn trương báo cáo, xin ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc, xin chủ trương lập án mà đấu tranh truy xét để sớm làm rõ cái vụ án.
Trong khi lực lượng công an đang tập trung điều tra.
Thì những ngày sau trên tuyến quốc lộ 1A qua huyện Cam Lâm và thành phố Cam Ranh lại xảy ra những vụ cướp với thủ đoạn tương tự.
Khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày 15 tháng 7, ông Hồ Ngọc Dũng, chú tỉnh Ninh Thuận, lái xe đưa người nhà từ Cam Ranh về Phan Rang.
Khi đến khu vực thôn Hiệp Thanh, xã Cam Thịnh Đông, thành phố Cam Ranh thì bị một đối tượng đi xe máy bên làn đường ngược chiều lao thẳng vào đầu ô tô.
Vừa dừng xe, ông Dũng đã bị đối tượng tấn công. Thì nó đi.
khi đến khu vực thôn hiệp thanh xã cam thị đông thì bị một đối tượng đi xe máy bên làn đường ngược chiều lao thẳng vào đầu ô tô

Giá cà phê Robusta giao tại cảng Thành phố Hồ Chí Minh giá FOB tăng 24 đô la Mỹ một tấn lên 1.756 đô la Mỹ một tấn.
Thị trường cà phê thế giới tuần qua từ ngày 11 tháng 7 đến ngày 15 tháng 7 cũng biến động tăng so với cuối tuần trước. Giá cà phê Robusta kỳ hạn giao ngay tháng 7 năm 2016 tăng 15 đô la Mỹ một tấn lên 1.810 đô la Mỹ một tấn.
Giá cà phê Robusta tăng do lo ngại khô hạn ảnh hưởng đến sản lượng cà phê của Việt Nam, nước sản xuất Robusta lớn nhất thế giới, và một số nước sản xuất chủ chốt khác như Brazil, Indonesia.

Muốn đạt được kết quả, cần sự bắt tay của người nông dân, hợp tác xã và các doanh nghiệp sản xuất nông nghiệp Việt Nam.

giá cà phê robusta tăng do lo ngại khô hạn hưởng đến sản xuất robusta lớn nhất thế giới và các doanh nghiệp sản xuất nông nghiệp việt nam
Lớn. Hiện nay, việc người dân phân biệt rau an toàn và rau không an toàn đang đặt ra áp lực không nhỏ bởi áp lực về giá, về tính phân khúc của thị trường.
Vì vậy, người nông dân hay các cơ sở sản xuất kinh doanh cần phải công khai các quy trình sản xuất canh tác và xây dựng cho mình một thương hiệu rau an toàn.
Đồng thời xử lý nghiêm các vi phạm về rau an toàn, giám sát chặt chẽ quy trình sản xuất theo các tiêu chí VietGAP hiện nay.
Từ đó mới lấy lại được lòng tin của người tiêu dùng và tạo cơ hội cho các nhà.
Sản xuất rau sạch Việt Nam phát triển.
Thành phố Hội An, Quảng Nam vừa thống nhất mở rộng phát triển loại hình dịch vụ lưu trú trong dân homestay.
Đối với các thôn, khối phố có các làng nghề truyền thống như trồng làng rau Trà Quế, làng mộc Kim Bồng, làng gốm Thanh Hà và một số làng nghề của địa phương.
Được biết, từ năm 2013 đến nay, toàn thành phố Hội An có 275 chủ trương xây dựng homestay đã được cấp phép.
Tương đương 1.219 phòng.
Đã đưa vào hoạt động 192 cơ sở với 780 phòng, cùng với việc tiếp tục ưu tiên phát triển dịch vụ homestay tại xã Cẩm Kim và một số khu vực của phường Cẩm An.
Hiện Phòng Thương mại Du lịch thành phố đang tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố các tiêu chí quy định cụ thể đối với mô hình homestay.
Phù hợp với đặc trưng của từng làng nghề địa phương, đảm bảo phát triển du lịch bền vững.
Với sự vào cuộc rốt ráo của các cơ quan chức năng.
Tại huyện đảo Lý Sơn, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức chương trình Chung tay vì biển xanh, đảo Lý Sơn xanh.
Chương trình thu hút sự tham gia của hàng trăm người là những tình.
Chính phủ vừa ban hành có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8.
Ô tô khi tham gia giao thông nếu vượt đèn vàng sẽ bị xử phạt.
Như vượt đèn đỏ, mức tiền từ 1,2 đến 2 triệu đồng.
Theo Nghị định 171 đang có hiệu lực, lỗi này bị phạt từ 800 đến 1,2 triệu đồng.
Một số mức phạt cũng được tăng nặng trong Nghị định 46 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 tới đây.
Theo đó thì đối với nhóm vi phạm về nồng độ cồn tăng mức phạt từ 10 đến 15 triệu đồng lên 16 đến 18 triệu đồng.
Đối với lái xe ô tô có nồng độ cồn vượt quá 80 mg trên 100 ml máu hoặc vượt quá 0,4 mg trên một lít khí.
Thở mức 3, tước giấy phép lái xe từ 4 đến 6 tháng.
Đối với người điều khiển mô tô, xe máy vi phạm về nồng độ cồn ở mức 3 sẽ bị phạt từ 3 đến 4 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe từ 3 đến 5 tháng.
Nghị định 46 cũng bổ sung quy định nếu dùng chân để điều khiển vô lăng xe ô tô khi xe đang chạy trên đường bị phạt từ 7 đến 8 triệu đồng.
Mức phạt này cũng áp dụng đối với hành vi điều khiển xe lạng lách, đánh võng.
Trường hợp vi phạm quy định này mà không chấp hành hiệu lệnh dừng xe của người thi hành công vụ.
Hoặc gây tai nạn giao thông sẽ bị phạt tiền từ 18 đến 20 triệu đồng.
Để đảm bảo hài hòa giữa lợi ích của người tham gia giao thông, doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Nhà đầu tư và Nhà nước, Tổng công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam.
Vừa có đề xuất giảm 10% mức thu phí đang áp dụng đối với xe nhóm 4 và 5 trên quốc lộ 5 từ ngày 1 tháng 8.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 4 vừa qua, mức phí qua trạm thu phí quốc lộ.
đối với xe nhóm bốn và năm trên quốc lộ năm từ ngày một tháng tám

Đưa ra cơ sở về việc điều chỉnh giá vé này, lãnh đạo của Tổng công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam dẫn chứng.
Mức thu phí hiện tại trên quốc lộ 5 là mức thu phí được ban hành trên cơ sở các bộ ngành địa phương xem xét thống nhất.
Và mức thu phí này tương ứng với các mức thu phí tại hơn 30 trạm thu phí trên các tuyến quốc lộ hiện hành.
Thừa nhận việc xem xét giảm mức thu phí trên quốc lộ 5 gặp một số khó khăn.
Phía Tổng công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam cho rằng hiện nay có một số xe đi vào các đường địa phương.
Tại các tỉnh Hưng Yên, Hải Dương do các đường địa phương gần như song song với quốc lộ 5 nhưng không thu phí.
Việc có các tuyến đường chạy song song thu phí và không thu phí, một số các chủ phương tiện sẽ lựa chọn chạy trên đường không thu phí.
Một vụ tai nạn giao thông xảy ra vào rạng sáng qua ngày 18 tháng 7.
Một thanh niên chạy xe gắn máy ngược chiều trên đường Nguyễn Xí, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Đã gây tai nạn với một xe gắn máy khác khiến hai người phải nhập viện cấp cứu.
Thời điểm đó, nam thanh niên chạy xe gắn máy biển số 61E1 31321 đi ngược chiều trên đường Nguyễn Xí.
Theo hướng từ bến xe miền Đông về Cầu Đỏ.
Khi vừa qua giao lộ với đường Đinh Bộ Lĩnh thì chiếc xe tông thẳng vào một xe gắn máy.
Mang biển số tỉnh Bình Thuận chạy đúng chiều đường.
Cú tông mạnh khiến hai người bị thương nặng phải nhập viện cấp cứu.
Cảnh sát giao thông quận Bình Thạnh đang làm rõ vụ tai nạn.
Theo người dân địa phương, rất nhiều người thường chạy xe ngược chiều trên đường Nguyễn Xí.
Đoạn từ đường Đinh Bộ Lĩnh đến đường Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Do đây là đường một chiều nên tiềm ẩn nguy cơ tai nạn rất cao.
Giao thông đường thủy gây hậu quả nghiêm trọng.
Mặc dù cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp kiềm chế, làm giảm tai nạn giao thông đường thủy.
Nhưng tình trạng này vẫn còn xảy ra.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Bạc Liêu.
Vào lúc 15 h ngày 29 tháng 6, ông Trương Minh Đường, ngụ xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân.
Điều khiển phương tiện vỏ composite đến ngã tư 9000 trên kênh Tả Hong.
Thuộc xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Thì xảy ra va chạm với phương tiện vỏ composite do ông Phan Văn Nghiệp, ngụ cùng xã điều khiển.
Mới đây ngày 30 tháng 6 năm 2016, cũng trên đoạn kênh thuộc xã Ninh Thạnh Lợi, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Ông Trần Minh Trọng, ngụ huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Điều khiển chiếc ghe lưu thông từ hướng cạnh đền về Phó Sinh.
Trong lúc chuyển hướng thì va chạm với chiếc vỏ composite do ông Huỳnh Thái Ngọc.
Chú huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu điều khiển.
Vụ va chạm đã làm ông Huỳnh Thái Ngọc bị thương.
Nặng và tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Theo số liệu thống kê của cơ quan chức năng, từ đầu năm 2016 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu đã xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông đường thủy.
Làm chết 3 người. So với cùng kỳ tăng 2 vụ và 2 người tử vong. Thì khi xảy ra tai nạn giao thông mà nguyên nhân của nó là phương tiện là không.
trong lúc chuyển hướng thì va chạm với chiếc ghe lưu thông từ hướng cạnh đền về phó sinh

trong lúc chuyển hướng thì va chạm với chiếc ghe lưu thông làm chết ba người so với cùng kỳ tăng hai người